Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm trên tuyến đường thuộc địa bàn huyện đã phát hiện hai người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kiểm tra nhanh phát hiện ông Trịnh Xuân Thành trú tại huyện Gia Bình vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Nguyễn Xuân Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác lập biên bản xử phạt thì hai đối tượng xin bỏ qua vi phạm nhưng không được đồng ý nên đã nảy sinh hành vi côn đồ, tấn công cán bộ của tổ công tác cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông sau đó đã khống chế bắt giữ hai đối tượng Thành và Chức.
Hàng chục đối tượng thanh thiếu niên đang bị công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận tạm giữ về hành vi tụ tập đua xe trái phép gây mất trật tự an ninh.
Vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày ba tháng 3, tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân có một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập nẹt bô gây mất an ninh.
Dàng xem trên điện thoại bất kỳ lúc nào.
Người dân có thể quét mã QR để truy cập, tiếp cận nội dung tuyên truyền.
Khuyến cáo về phòng cháy chữa cháy, ứng dụng vào cuộc sống hàng ngày.
Đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình khi gặp sự cố cháy nổ bất ngờ.
Sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 13 tháng 4 năm 2008 đối với đối tượng Trần Kiều Tâm, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 7 Lạc Long Quân, phường Hùng Vương, thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về tội tham ô tài sản. Cũng phạm tội tham
Đối tượng Phạm Thị Kiên sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Long, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.